Tối ngày 1 tháng 8, tại khu lưu niệm danh nhân văn hóa Lê Quý Đôn ở thôn Đồng Phú, xã Độc Lập, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 290 năm ngày sinh danh nhân văn hóa Lê Quý Đôn.
Các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng nhân dân và du khách thập phương đã về dự buổi lễ.
Điểm nhấn của buổi lễ là chương trình nghệ thuật Ngôi sao sáng trên bầu trời văn hiến Việt Nam.
Do tập thể diễn viên nghệ sĩ nhà hát trèo Thái Bình biểu diễn.
Kịch bản gồm 4 chương, nội dung chương trình nghệ thuật đã khái quát cuộc đời và công trạng vẻ vang.
Của danh nhân văn hóa Lê Quý Đôn, khẳng định tài năng và tôn vinh những đóng góp đặc biệt xuất sắc.
Của danh nhân văn hóa Lê Quý Đôn đối với nền văn hóa nước nhà, khẳng định sự xuất hiện của Lê Quý Đôn.
Ở thế kỷ 18 đã góp phần làm rạng rỡ thêm nền văn hiến Việt Nam.
Trước đó, trước lúc diễn ra lễ kỷ niệm, đại biểu Đảng, Nhà nước cùng lãnh đạo địa phương.
Đã thực hiện nghi lễ dâng hương tại từ đường Lê Quý Đôn, thôn Đồng Phú, xã Độc Lập, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.